Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, chiều nay các đại biểu đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, thu chi ngân sách.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu đó là công tác bảo vệ môi trường sống.
Theo ý kiến của một số đại biểu, môi trường hiện nay từ không khí cho đến nguồn nước đang có nhiều vấn đề.
Tình trạng xả thải ra môi trường sống của nhiều doanh nghiệp vẫn chưa có dấu hiệu giảm mạnh, gây nguy hại trực tiếp đến nguồn nước, không khí của người dân.
Qua những sự cố liên quan đến xả thải của các doanh nghiệp ra biển, ra các dòng sông, ra lưu vực sông trên khắp cả nước từ nhiều năm qua.
Cố dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước cấp cho nhà máy nước ở Hà Nội vừa qua, vân vân.
Cho thấy công tác quản lý nhà nước đối với nguồn nước ngọt còn nhiều sơ hở.
Đã đến lúc chính phủ, các bộ, các ngành, chính quyền các địa phương có liên quan.
Cần phải nghiêm túc xem xét tổ chức thực hiện triệt để, tổ chức thực hiện tốt.
Các cái luật là có giải pháp kịp thời để bảo vệ nguồn nước để cung cấp sinh hoạt cho người dân.
Thực tế công tác xây dựng nông thôn mới của chúng ta thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả.
Với sự ra đời ngày càng nhiều của các xã nông thôn mới.
Tuy nhiên, tiêu chí môi trường vẫn là một trong các tiêu chí khó để hoàn thành tại nhiều địa phương.
Việc kiểm soát rác thải đô thị vẫn còn nhiều vấn đề chưa được giải quyết.
Việc kiểm soát nước thải tại nhiều đô thị thì chưa tốt.
Chúng ta mới có 12,5% lượng nước thải đô thị ở loại 4 được xử lý.
Và 46,5% địa phương có cái đầu tư hệ thống xử lý nước thải tập trung tại đô thị.
Và tỷ lệ xả thải trực tiếp thì còn rất cao.
Và ô nhiễm nguồn nước, không khí, an toàn thực phẩm vẫn là điều rất đáng lo ngại.
Và cái sự cố môi trường xảy ra ở một số nơi.
Nhưng mà việc cảnh báo thông tin phòng ngừa ô nhiễm chưa kịp thời và gây lo lắng trong nhân dân.
Tôi đề nghị cần phải chỉ đạo tổng kết thực hiện các nghị quyết của Đảng về bảo vệ môi trường.
và tổng kết mười năm thực hiện chiến lược bảo vệ môi trường trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Về vấn đề ô nhiễm không khí, đặc biệt tại các đô thị lớn.
Một số đại biểu đề nghị chính phủ cần có những giải pháp mang tính quyết liệt.
Để xử lý hiệu quả hơn thực trạng này.
Ô nhiễm môi trường về không khí cũng là vấn đề cần phải đặc biệt quan tâm.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh liên tục được cảnh báo ở mức độ ô nhiễm cao.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Do vậy, cần phải triển khai thực hiện những giải pháp vừa mang tính cấp thiết.
Vừa mang tính đồng bộ trong bối cảnh hiện nay.
Cũng như giải pháp lâu dài để ngăn chặn khắc phục tình trạng ô nhiễm không khí.
Trong phiên làm việc chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính và Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã có giải trình những vấn đề mà các đại biểu quan tâm như thu chi ngân sách, đầu tư.